Một trong những giải pháp căn cơ giúp kéo giảm hoạt động tín dụng đen tại địa bàn nông thôn.
Trước kia, gia đình anh Mùi Văn Quang nằm trong danh sách hộ nghèo của xã Tạ Khoa.
Với sự bảo lãnh của tổ vay vốn, anh mạnh dạn vay 2,5 triệu đồng từ chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp huyện Bắc Yên để đầu tư chăn nuôi.
Cần cù, chịu khó, từ nguồn vốn nhỏ ban đầu, anh gom góp, vay thêm để đầu tư mua thuyền vận tải trên lòng hồ, thu mua nông sản.
Cho người dân trong xã và một số phương tiện xe cơ giới để phục vụ cho nhu cầu của bà con tại địa phương.
Những năm gần đây, anh Quang đã trở thành một nông dân tiêu biểu cho phong trào sản xuất kinh doanh giỏi của tỉnh Sơn La.
Trước đây, muốn tiếp cận nguồn vốn để đầu tư sản xuất kinh doanh hoặc đóng.
Lãi hàng tháng, người dân Hải Dương phải mất 3 đến 4 ngày, có khi cả tuần, từ khi làm hồ sơ đến khi nhận được tiền.
Sau khi có chủ trương thành lập ban chỉ đạo cho vay qua tổ vay vốn, hoạt động cho vay qua tổ đã triển khai bài bản, đồng bộ hơn trước.
Thông qua ủy quyền tổ trưởng thu lãi đã tạo cho khách hàng thói quen đóng lãi thường xuyên.
Tổ của tôi thì bây giờ mà lãi suất thì cứ mỗi quý thu một lần thì thu đến đâu là được hầu như 100.
Không có khi động.
Nông dân trong tỉnh cũng đã phối hợp rất là chặt chẽ với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đóng trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Để tạo điều kiện cho các hộ nông dân được vay vốn và chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu để hỗ trợ lãi suất cho trên 1.700 hộ được mua máy nông nghiệp.
Với cái số tiền hỗ trợ lãi suất là trên 20 tỷ đồng theo cái quyết định 68 của Thủ tướng Chính phủ và theo cái chính sách của tỉnh Hải Dương.
Ưu điểm của mô hình này còn là tạo sự gắn kết.
Giữa khách hàng, ngân hàng và chính quyền địa phương.
Bởi vậy, việc hỗ trợ người dân tiếp cận vốn thông qua tổ vay vốn đã được triển khai ở nhiều địa phương.
Chúng tôi có 25 trên 27 huyện là có tổ vay vốn của nông dân tín chấp với ngân hàng nông nghiệp cho 105.509 hội viên nông dân được vay vốn.
Và số vốn này thì hầu hết là để đầu tư vào phát triển nông nghiệp nông thôn và thực sự là mang lại hiệu quả rất cao.
Và rất nhiều nông dân khác đã thoát nghèo thành công nhờ hiệu quả của mô hình cho vay qua tổ vay vốn.
Dù sở hữu đất nhưng không có vốn, hiệu quả canh tác lại không cao nên gia đình anh Trình vẫn thuộc diện nghèo.
Thông qua tổ vay vốn tại địa phương, anh đã vay được 100 triệu đồng để trồng cây chanh leo.
Qua thời gian, cây sinh trưởng tốt, mang lại hiệu quả kinh tế cao, đưa gia đình anh trở thành hộ có thu nhập khá tại địa phương.
Đấy là rất là may là được các anh ngân hàng quan tâm hỗ trợ kịp thời đấy, đúng lúc đấy mới làm được như này.
Sau thời gian triển khai hiệu quả, tổ vay vốn không chỉ là cánh tay nối dài của ngân hàng tới các hộ nông dân.
Mà còn giảm bớt áp lực trong việc tiếp nhận hồ sơ vay vốn, tác động thu hồi lãi vay của cán bộ tín dụng.